Bộ Giáo dục và Đào tạo có công văn gửi các sở giáo dục và đào tạo đôn đốc việc tăng cường các giải pháp bảo đảm an toàn học sinh.
Khi sử dụng dịch vụ đưa đón bằng xe ô tô.
Công văn trên được Bộ đưa ra trong bối cảnh xuất hiện một số sự cố liên quan đến việc đưa đón học sinh trong thời gian gần đây.
Theo đó, mặc dù từ tháng 8, Bộ đã có công văn yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo chỉ đạo các cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn.
Tăng cường các giải pháp bảo đảm an toàn học sinh khi sử dụng dịch vụ đưa đón bằng xe ô tô.
Tuy nhiên, hiện Bộ mới nhận được 8 báo cáo của các sở giáo dục và đào tạo về kết quả triển khai việc rà soát.
Thống kê tình hình đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các sở giáo dục và đào tạo chưa nộp báo cáo.
Phải chỉ đạo các trường phổ thông trên địa bàn triển khai các nhiệm vụ liên quan.
Tổ chức việc kiểm tra, rà soát, báo cáo tổng hợp thực trạng về việc sử dụng dịch vụ đưa đón học sinh bằng xe ô tô.